Sinh thời, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu không chỉ là một cán bộ lãnh đạo cao cấp hết lòng vì Đảng, vì dân.
Với tác phong làm việc sâu sát, cụ thể và hiệu quả.
Mà còn là một người có lối sống giản dị, gần gũi và chan hòa với mọi người.
Trong ký ức của những người từng có dịp làm việc, gặp gỡ với nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Vẫn đọng lại những kỷ niệm thân quý về vị lãnh đạo đứng đầu đất nước.
Nhưng sống rất khiêm nhường và thân tình.
Giáo sư tiến sĩ Đinh Xuân Dũng đã có khá nhiều năm làm việc trực tiếp dưới quyền của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Khi đồng chí mới về đảm nhận chức vụ Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Với giáo sư, ấn tượng sâu đậm nhất về nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu là lối sống giản dị, gần gũi, đậm chất bộ đội Cụ Hồ, đi dân nhớ, ở dân thương.
Khi trong quân đội, tôi đã có khoảng 7-8 năm làm việc trực tiếp với.
Đồng chí Lê Khả Phiêu với tư cách là thủ trưởng, phó chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Khi đó tôi là phó cục trưởng Cục Tuyên huấn.
Cho nên là đấy là một người rất gần gũi, xuề xòa, thoải mái, chân tình và không bao giờ thể hiện mình là có một vị trí là người lãnh đạo.
Gần gũi với quần chúng và dễ thông cảm với quần chúng.
Cho nên đấy là một phong cách làm việc mà được.
Bộ đội, cán bộ, sĩ quan yêu mến, quý mến.
Hồi đó giáo sư đang là cán bộ của Tổng cục Chính trị, phụ trách truyền hình quân đội.
Cả cơ quan chỉ có vài chục mét vuông nhà để sử dụng nên rất bí bách.
Sau khi nghe trình bày, thủ trưởng Lê Khả Phiêu mách nước ngay.
Phiêu bảo số 2 Lý Nam Đế đang bỏ không đấy.
Mà người ta đang định xây dựng là một cái như là một cái khách sạn.
Nhưng mà tớ không đồng ý.
Cho nên cậu tìm cách.
Gặp các anh ở bên Bộ Tổng tham mưu, bên Quốc phòng.
Và xin ký vào cái đồng ý cho mảnh đất đó.
Thì tớ ký ngay.
Anh Phiêu đã ký ngay là cấp mảnh đất 2 lý Nam Đế cho truyền hình Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thì đấy là một cái kỷ niệm mà tôi cho rằng một làm việc rất chân thành, rõ ràng, dứt khoát và vô tư.
Ông Nguyễn Anh Liên từng là cán bộ của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Nên đã có nhiều năm làm việc với nguyên Tổng Bí thư Lê.
Khả Phiêu từ lúc ở bên Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam cho đến khi được Đảng giao trọng trách Tổng Bí thư.
Điều khiến ông nhớ mãi là những lời dặn của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu dành cho ông và những người làm công tác kiểm tra.
Trước hết là cái tâm phải sáng.
Thứ hai là bản thân phải sạch.
Thứ ba là bộ óc phải tinh tường để nhìn nhận đúng bản chất sự việc.
Nhờ cái nhắc nhở, cái căn dặn nhiều lần của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Mà tôi thực hiện được nhiều việc, những cái tin tưởng mà tôi phát hiện ra được.
Đề xuất với Đảng nhiều vụ việc mà trước đó không xem xét một cách đầy đủ.
Thế thì cái việc này đồng chí Lê Khả Phiêu nêu lên một cái gương, một cái tấm gương về văn hóa kiểm tra Đảng.
Gần gũi thân tình trong cuộc sống, nhưng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu lại rất nghiêm khắc với chính mình.
Và trong công việc luôn lấy hiệu quả làm đầu.
Khi tiến hành cuộc vận động xây dựng chỉnh đốn Đảng những năm 1999, 2001, đồng chí là người thực hiện trước nhất.
Trong kiểm điểm, Tổng Bí thư chủ trì và mỗi ủy viên Bộ Chính trị đứng lên bục tự trình bày kiểm điểm của mình.
Để các đồng chí khác góp ý rất thẳng thắn.
Tháng 8 năm 2000.
Buổi lễ trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng tặng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Dù ở cương vị công tác nào, đồng chí cũng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Kiên định mục tiêu lý tưởng của Đảng, gương mẫu giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng của người đảng viên cộng sản.
Không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Luôn học tập ở đồng chí về phương pháp, tác phong làm việc sâu sát, cụ thể và hiệu quả.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu đã đi xa, nhưng lối sống giản dị mà cao quý.
Hết lòng vì Đảng, vì dân của đồng chí mãi là tấm gương để các thế hệ cán bộ, đảng viên và nhân dân noi theo.